Thưa quý vị, chiều qua tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2023 để thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và quý 1 năm 2023.
Tại họp báo, nhiều vấn đề nóng đã được các phóng viên nêu ra và được đại diện các bộ ngành chức năng giải đáp làm rõ.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thanh Lâm đã trả lời làm rõ thêm về vấn đề chuẩn hóa thông tin thuê bao di động.
Theo đó, đối với những thuê bao đã đăng ký bằng chứng minh nhân dân mà chưa đồng bộ với căn cước công dân mới thì vẫn được sử dụng bình thường.
Các nhà mạng sẽ chủ động rà soát trong cơ sở dữ liệu của nhà mạng và hồ sơ đăng ký thuê bao của người dân trước đó để khẳng định có sự trùng khớp, không phiền tới người dân.
Trong trường hợp đã trùng khớp thì nhà mạng sẽ tổ chức là tiếp tục định kỳ đối soát.
trường hợp đã trùng khớp không phiền tới người dân trước đó để khẳng định có sự trùng khớp